Tại hội nghị đối thoại về chính sách và thủ tục hành chính thuế hải quan năm 2000.
Một số doanh nghiệp cho rằng mục tiêu của Nghị định số 20 năm 2017 của Chính phủ về quản lý thuế với doanh nghiệp.
Có giao dịch liên kết là chống thất thu thuế ở Việt Nam do tác động của chuyển giá giữa các quốc gia.
Tuy nhiên, quy định này đang khống chế 20% chi phí lãi vay, gây ảnh hưởng đến sự phát triển của nhiều doanh nghiệp.
Nghị định 20 quy định khống chế tỷ lệ lãi vay 20% áp dụng đối với đơn vị đã có giao dịch liên kết theo mô hình tập đoàn.
Dù doanh nghiệp vay của đơn vị liên kết hai bên độc lập thì cũng bị khống chế cả 20%.
Chẳng hạn một doanh nghiệp hoạt động theo mô hình công ty mẹ con có lợi nhuận thuần chưa trừ chi phí là 100 đồng.
Thì tổng chi phí lãi vay không được quá 20 đồng.
Nếu vượt quá mức này thì chi phí lãi vay đó không được tính là chi phí hợp lệ.
Và không được trừ khi tính thuế thu nhập doanh nghiệp.
Trong khi đó, luật thuế thu nhập doanh nghiệp hiện chưa quy định mức khống chế vốn.
Cũng như chưa khống chế tỷ lệ lãi vay với doanh nghiệp khác.
Quy định này được đánh giá là phát sinh chi phí không hợp lý, gây ra nhiều bất cập khác cho doanh nghiệp.
Vấn đề quy định mức khống chế phí lãi vay là phù hợp với thông lệ quốc tế hiện nay.
Tuy nhiên, về điều kiện cụ thể về Việt Nam thì chúng tôi thấy chưa hợp lý lắm.
Một cái đơn vị xây dựng trong lĩnh vực điện lực thôi, nếu như loại trừ cái chi phí này ra.
Thì cái chi phí lãi vay nó tăng trên 100 tỷ.
Và nếu như cùng một đơn vị khác mà họ không có quan hệ liên kết thì họ không bị khống chế lãi vay.
Và như vậy rõ ràng là trong lúc chúng ta cần thu hút vốn đầu tư hoặc là doanh nghiệp mới thành lập.
Cần phải những cái dự án này mà bị loại trừ các chi phí cả đó thì chúng tôi thấy khó khăn.
Đại diện Tổng cục Thuế cho biết, Nghị định 20 được thực hiện trên cơ sở khuyến nghị các nước OECD và G20.
Theo đó, yêu cầu các nước phải tập trung chống chuyển giá, xói mòn nguồn thu.
Việt Nam là nước thứ 100 gia nhập diễn đàn BEPS đưa ra khuyến nghị về khống chế lãi vay từ 10 đến 30%.
Chính phủ đã cân nhắc chọn 20% trên cơ sở khảo sát 12.000 tập đoàn trên toàn cầu.
Bước đầu thì là có khoảng 10% là những doanh nghiệp là vượt cái mức mà quy định khống chế trong cái nghị định 20.
Chúng tôi sẽ rà soát cụ thể để đảm bảo làm sao mà hỗ trợ được doanh nghiệp.
Chúng ta đang thực hiện đây là thực hiện theo cái cam kết quốc tế.
Và chúng ta là phải thực hiện trong cái bối cảnh nền kinh tế hội nhập.
Các doanh nghiệp là cũng không thể đứng ngoài cái cuộc chơi toàn cầu này.
Mục tiêu của Nghị định 20 là chống thất thu thuế do tác động chuyển giá khi hội nhập.
Ở Việt Nam, có nhiều tập đoàn tổng công ty có cùng một thuế suất thu nhập doanh nghiệp.
Khả năng chuyển giá gần như là không có.
Vì vậy, trường hợp doanh nghiệp không được ưu đãi thuế thì việc khống chế tỷ lệ lãi vay 20% cần cân nhắc.
Chúng tôi cũng có kiến nghị rằng là đối với những cái đơn vị mà đối với doanh nghiệp Việt Nam.
Tập đoàn, công ty mẹ, công ty con vân hoặc là thuế suất thuế thu nhập doanh nghiệp bằng nhau.
Thì các cái form mẫu về kê khai biểu 01 hoặc là cái vấn đề khống chế chi phí lãi vay 2%.
Thì cũng cần cân nhắc và cũng cần nghiên cứu sửa đổi để phù hợp với chính sách thuế của Việt Nam.
Việt Nam có 600.000 doanh nghiệp thì có 90% doanh nghiệp quy mô nhỏ và vừa, doanh nghiệp mới thành lập.
Hiện có hơn 4.000 doanh nghiệp kê khai giao dịch liên kết theo mô hình mẹ con.
Tổng cục Thuế cho biết sẽ rà soát báo cáo cấp có thẩm quyền.
Xem xét trên tinh thần thực hiện bình đẳng giữa các doanh nghiệp hoạt động theo mô hình này.